Thông tin mới nhất về cơn bão số 5.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 660 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 cho tới 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 17 tháng 9.
Vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão nên khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão số 5 nên từ chiều mai 17 tháng 9.
Đến đêm ngày 18 tháng 9.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 400 mm.
Các tỉnh Nam Trung Bộ, Bắc Tây Nguyên có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm một đợt.
Từ 18 đến ngày 20 tháng 9 ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 100 mm một đợt.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên.
Từ đêm ngày 16 đến ngày 19 tháng 9.
Trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Công tác sẵn sàng chủ động ứng phó với mưa bão sắp đến.
Được các cấp các ngành trên địa bàn thành phố triển khai quyết liệt.
Nhất là các biện pháp cần thiết đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Các công trình xây dựng, giảm thiểu thiệt hại do mưa bão.
Công ty công viên cây xanh Đà Nẵng đã tiến hành cắt tỉa cây xanh.
Trên các tuyến đường rộng trên 7,5 mét, khu vực công viên, vườn hoa, đài tưởng niệm.
Công việc cắt tỉa tập trung vào những loại cây có đường kính.
Chiều cao trên 8 mét, cành cây bị sâu mục.
Trước khi bão đổ bộ sẽ cắt 30 40% diện tích tán lá.
Đối với cây xanh có nguy cơ ngã đổ ở tuyến đường đông dân cư.
Cho phép cắt tỉa mạnh 50% diện tích tán lá.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân. Bình thường là trên chỉ thị của sở đưa xuống là các những đường ưu tiên trước. Trên đường 7,5 trở lên là đường Ngô Quyền, Lê Đức Thọ, Hoàng Sa, Nguyễn Văn Thoại, Nguyễn Công Trứ. Điện thì vẫn cho họ họ bớt chiều cao xuống sẽ ảnh hưởng cho điện. Thì công tác.
Đối với công trình đang thi công xây dựng trên địa bàn.
Cơ quan chức năng cũng yêu cầu chủ đầu tư.
Phải thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho người.
Thiết bị công trình và các công trình lân cận.
Đặc biệt công tác đảm bảo an toàn.
Đối với cần trục tháp, máy vận thăng.
Và các thiết bị làm việc trên cao trong mùa mưa bão.
Trong mùa mưa bão thì thứ nhất là đơn vị thi công có những cái phương án.
là các cái bật tư và các cái bật tư
Liệu vào công trình đề phòng che chắn mọi cái.
Phòng chống rỉ thép với các cái công việc an toàn vệ sinh môi trường.
Phòng chống cháy nổ tất cả những việc đó.
Là phải được đôn đốc kiểm tra, giám sát.
Hàng năm thì Sở Xây dựng đã có kế hoạch cụ thể.
Đặc biệt đối với các công trình xây dựng trên địa bàn thành phố.
Sử dụng các thiết bị như là cầu thang.
Ngay từ đầu mùa mưa thì sở có những.
Cái văn bản chỉ đạo rất sát sao.
Đặc biệt đó là cái phương án mà hạ cầu tháp.
Trong vấn đề mưa bão.
Thì năm nào Sở Xây dựng cũng tiến hành xử lý cái việc này.
Đối với những công trình vi phạm thì Sở Xây dựng sẽ có những giải pháp.
Xử lý vi phạm theo quy định.
Đối với các công trình đang khai thác sử dụng.
Cơ quan chức năng yêu cầu người dân, chủ sở hữu thực hiện gia cố.
Đối với các công trình sử dụng mái tôn, trần nhựa, cửa kính.
Công trình gắn ba nô, biển quảng cáo, bồn chứa nước trên cao.
Kiểm tra, rà soát trước thời điểm mưa bão đang đến gần.